Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đang đổi thay từng ngày một cách nhanh chóng.
Từng bước khẳng định vị thế đô thị hiện đại của cả nước.
Trong xu thế phát triển này, việc mở rộng xây mới nhiều tuyến đường trên địa bàn là tất yếu.
Mặc dù việc mở đường nhận được sự đồng thuận của nhân dân.
Thế nhưng phần lớn các dự án lại chậm tiến độ.
Lý do là bởi sự chậm trễ trong khâu giải phóng mặt bằng.
Dẫn đến không thể bàn giao và thi công.
Dự án đường vành đai Đông Tây thành phố Thanh Hóa đang gặp vướng mắc trong giải phóng mặt bằng.
Đoạn qua khu dân cư 6 phường với chiều dài chỉ khoảng 1,5 km.
Nhưng có tới 417 hộ dân bị ảnh hưởng.
Nhiều gia đình đã bàn giao mặt bằng, tuy nhiên số hộ chưa chịu di rời cũng không ít. Bao nhiêu năm mình không được xây dựng mà bây giờ tỉnh có chủ trương giải phóng, bọn tôi là.
Bảy người trong nhà ông Đặng Viết Được đang sống tại mảnh đất rộng 86 m hai.
Dự án lấy mất một nửa diện tích nói trên nhưng lại chưa đủ 50 mét.
Theo quy định để bố trí tái định cư.
Hiện gia đình ông yêu cầu được mua một suất đất tái định cư.
Thì mới bàn giao mặt bằng cho dự án.
Theo kế hoạch, đến ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Ubnd tp Thanh Hóa phải bàn giao toàn bộ mặt bằng cho đơn vị thi công.
Tuy nhiên đến thời điểm này mới xong được phần đất chạy qua đất nông nghiệp. Do cái số hộ nhiều, các vị.
Tái định cư tương ứng ở trên các quốc lộ 1A, quốc lộ 47 là cũng không có.
Cho nên là hiện nay thành phố cũng đang tập trung chỉ đạo và phấn đấu cố gắng.
Hoàn thành trong quý 1 là giao toàn bộ cái tuyến là 4,7 km cho Sở Giao thông Vận tải.
Đại lộ Đông Tây là một dự án lớn để cân tải và kết nối giao thông.
Trên địa bàn thành phố Thanh Hóa với tổng chi phí bồi thường.
Hỗ trợ giải phóng mặt bằng lên tới 470 tỷ đồng.
Các đơn vị có liên quan đang khẩn trương tháo gỡ vướng mắc.
Để đẩy nhanh tiến độ dự án.
Dựa trên cơ sở bảo đảm quyền lợi chính đáng cho nhân dân.